Chủ trương chính quy hóa lực lượng công an xã bằng cách tăng cường công an chính quy của Bộ trưởng Bộ Công an đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của đông đảo nhân dân và cấp ủy chính quyền địa phương.
Tuy nhiên cũng có không ít những câu hỏi thắc mắc xung quanh việc bố trí sắp xếp công việc cho lực lượng bán chuyên trách là trưởng hoặc phó trưởng công an xã khi công an chính quy thay thế vị trí của họ.
Thực tế đây là vấn đề được lãnh đạo công an cũng như là chính quyền địa phương hết sức lưu tâm.
Công tác bố trí việc làm cho lực lượng công an bán chuyên trách khi triển khai chủ trương đưa công an chính quy về đã được tiến hành trước một bước. Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Triển khai từ năm 2012, Phú Thượng là xã đầu tiên của tỉnh Thừa Thiên Huế đưa công an chính quy về xã.
Đó cũng là thời điểm anh Nguyễn Văn Nhàn chuyển sang làm cán bộ tư pháp hộ tịch của xã sau 5 năm làm trưởng công an xã và trước đó là 13 năm.

Xã. Bắt đầu công việc mới khi không còn trẻ, nhưng chính 18 năm gắn bó với lực lượng công an đã giúp anh Nhàn có được tinh thần kỷ luật cao để nỗ lực hoàn thành tốt những công việc được giao.

thế nhưng khi đưa công an xã vào tỉnh thừa thiên huế anh nguyễn văn nhàn đã làm công việc mới khi không còn trẻ
Khi đưa công an chính quy về, anh Hưng không phải nghỉ việc mà vẫn được tạo điều kiện để bố trí công việc mới ở xã.
Thậm chí, lãnh đạo xã đã linh động để anh kiêm nhiệm một lúc hai công việc là Phó Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã và cán bộ tổ chức đảng ủy.
Bản thân tôi là phó công an xã thì cũng được cấp ủy Đảng, chính quyền quan tâm chuyển qua công tác nhiệm vụ mới và cũng quan tâm tạo điều kiện cho đi học để nâng cao trình độ lý luận chính trị.
Phục vụ cho công việc mới. Và tôi thấy thì chính quyền cũng đang cùng với Đảng bộ rất là quan tâm tạo điều kiện cho bản thân tôi để tiếp tục công việc.
Tại xã Phú Mậu, huyện Phú Vang, công an chính quy được đưa về từ tháng 4 năm 2000.
Trưởng công an xã Phú Mậu trước đó được điều động về giữ chức vụ trưởng công an một xã khác trên địa bàn huyện đang khuyết vị trí này.
Phó công an xã xin chuyển ra ngoài làm kinh tế.
tuy nhiên trước đó lãnh đạo xã cũng đã tạo điều kiện bố trí kiêm nhiệm một lúc